Tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội đang diễn ra triển lãm tranh với tên gọi Chiến tranh và Hòa bình của họa sĩ Nguyễn Quốc Thái.
Triển lãm trưng bày 90 tác phẩm thuộc nhiều thể loại như ký họa, tem, tranh, minh họa, bìa sách, với đủ chất liệu như chì than, bột màu, màu nước, tranh lụa, sơn dầu.
Các sáng tác của họa sĩ Quốc Thái thể hiện nhiều đề tài như chiến tranh hòa bình, chân dung, phong cảnh, tĩnh vật.
Dù đơn sắc hay đa sắc, các bức tranh cũng đều thể hiện rõ nét.
Tâm hồn họa sĩ với tình yêu đất nước và lòng nhân hậu khi đứng trước đời sống. Triển lãm sẽ mở cửa đón tiếp công chúng tham quan đến hết ngày 9 tháng 5 năm 2000.
Mới đây, Nhà hát Tuồng Việt Nam đã tổ chức buổi công diễn vở tuồng mới với tên gọi Nhân Huệ Vương, dưới bàn tay đạo diễn của nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ, kết hợp với diễn xuất của các nghệ sĩ Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Vở tuồng Nhân Huệ Vương đã gây được nhiều ấn tượng với khán giả.
Đây cũng là một trong hai vở diễn được Nhà hát Tuồng Việt Nam lựa chọn tham dự hội diễn sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc năm 2019 do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Cục Nghệ thuật biểu diễn tổ chức trong thời gian tới.
Vở tuồng Nhân Huệ Vương kể về danh tướng thủy quân Trần Triều, Trần Khánh Dư.
Vở tuồng với ý nghĩa ca ngợi tài đánh giặc của Trần Khánh Dư, góp công lớn trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông của vua tôi nhà Trần lần thứ ba.
Cũng như ca ngợi sự trung thành với đất nước của ông.
Khi mình nhận vai, khi đã nhận vai rồi thì phải đọc kỹ được cái kịch bản, hai nữa là mình cũng có một phần nào nghiên cứu về cái lịch sử của thời nhà Trần lúc bấy giờ.
Nhất là nhân vật mà mình đóng đó là Trần Khánh Dư.
Ấn tượng nhất là cái cảnh mà khi mà Trần Khánh Dư bị đánh trận đầu thì bị hỏng.
Thì sau đấy thì là lại.
Vua bắt về và lúc bấy giờ cái gông vẫn đeo trên cổ, nhưng vì quyết tâm để bắt Trương Văn Hổ trả thù thì Trần Khánh Dư đã cùng cái gông đấy, và cái đoạn đấy là mình cho là cao trào nhất.
Các nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam đã cho khán giả thấy sự say mê và tinh thần tập trung cao độ, thể hiện trong những cảnh diễn, lớp lang có sự kết hợp nhịp nhàng giữa ca kịch và vũ đạo.
Sự đối chọi gay gắt giữa các tuyến nhân vật đã giúp vở diễn thêm kịch tính, nhiều cao trào.
Từng nhân vật thể hiện được chiều sâu tâm lý và tư tưởng.
Cái mặt mạnh của sân khấu tuồng chính là xây dựng được những cái mẫu hình của nhân vật rất là đậm nét.
Nhưng nó lại cũng có những cái điểm hạn chế, chính là cái tiết tấu của sân khấu nó đang rề rà, hát không tạo ra được cái thẩm.

Đối với cái thời hiện đại này, chúng tôi phải giữ được cái bản sắc của sân khấu.
Ngược lại thì chúng tôi đẩy những cái tiết tấu, xây dựng những cái kịch tính của nhân vật.
Những cái sự va chạm giữa cái nhận thức của lựa chọn cái vị trí.
Cái thứ hai nữa là cái giữ được cái tinh thần của dân tộc.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ đã khéo léo giản dựng, truyền tải câu chuyện lịch sử một cách nhẹ nhàng.
Liền mạch, tạo đất diễn cho dàn nghệ sĩ kỳ cựu và cả các nghệ sĩ trẻ của nhà hát.
Buổi công diễn nhận được những tín hiệu vui khi nhận được sự ủng hộ của khán giả.
Đây là vở diễn lịch sử dễ xem, dễ cảm nhận, có chất lượng và chiều sâu từ nội dung đến hình thức.
đậm tính nghệ thuật đặc trưng của sân khấu hát bội miền Bắc.
Ngay từ lúc mở màn đầu tiên với cái bối cảnh lịch sử lúc bấy giờ.
Bởi vì là Trần Khánh Dư là một nhân vật lịch sử.
Thế nhưng mà là một tướng của thủy quân.
Cho nên là xuất hiện ngay từ cái màn đầu tiên trong một cái bối cảnh mà cái biểu tượng trên sân khấu.
Đặc biệt là trang trí cảnh hôm nay chúng tôi cũng rất là thấy thú vị.
Nó bao quát được cái chủ đề chung của toàn vở và một cái người võ tướng.
Cái chất của cái người mà lính của một cái tướng thủy binh lúc bấy giờ thì nó cũng đã thể hiện được.
Từ ý đồ của tác giả, cách xử lý tình huống sáng tạo của đạo diễn.
Lối diễn xuất tài tình của đội ngũ nghệ sĩ đã đưa hát tuồng trở nên gần gũi hơn.
Với đông đảo công chúng yêu nghệ thuật truyền thống.
Một vở tuồng về đề tài lịch sử với trình thức quen thuộc trong tuồng.
Nhưng khán giả bị cuốn theo vở diễn với những cảm xúc đầy tươi mới, thời sự.
Thưa quý vị, với chủ đề Tổ quốc tôi.
Những ca khúc đã nằm lòng trong trái tim khán giả một lần nữa được vang lên trong chương trình nghệ thuật.
Bài ca chiến thắng lần thứ tư.
Đêm nghệ thuật thực sự đã đem đến cho khán giả những xúc cảm thật đặc biệt.
Mỗi người đều như được sống lại khoảnh khắc hào hùng của dân tộc.
Từ chiến thắng Điện Biên, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đến đại thắng mùa xuân năm 1975, non sông nối liền một dài.
Chương trình nghệ thuật Bài ca chiến thắng lần thứ tư gồm 3 phần.
Lừng lẫy Điện Biên, Bài ca thống nhất và Hát mãi khúc quân hành.
Không gian nghệ thuật gồm các ca khúc Thăm bến nhà rồng, Bế Văn Đàn sống mãi.
Giải phóng Điện Biên do nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền, ca sĩ Trọng Tấn.
Cùng các nghệ sĩ đến từ nhà hát ca múa nhạc quân đội biểu diễn.
Như một lời tri ân của thế hệ hiện tại với những cống hiến.
Hy sinh của cha ông trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Năm 1954, đất nước bước vào cuộc chiến đấu mới với việc tiến hành đồng thời.
Hai nhiệm vụ chiến lược cách mạng, cách mạng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc.
Và cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân ở miền Nam.
Quân và dân hai miền Nam Bắc đã anh dũng chiến đấu.
Và sắc son một niềm tin vào ngày độc lập, thống nhất.
Để rồi khúc ca khải hoàn lại một lần nữa vang lên vào mùa xuân đại thắng một nghìn.
Những ca khúc tiêu biểu viết về thời kỳ này đã được khán giả.
Quay ngược thời gian.
Để sống lại những khoảnh khắc bi tráng mà thiêng liêng cách đây hơn 40 năm. Tham gia những chương trình như này để sống lại những giai đoạn lịch sử hào hùng của đất nước thì đối với chúng tôi đã qua các cuộc kháng chiến rồi. Mong.
Nay lại được mình đóng góp, trở lại đóng góp với những ca khúc này. Trước tiên là tôi cảm ơn báo Quân đội Nhân dân đã tạo điều kiện, và hơn nữa chúng tôi đến với tất cả các tấm lòng của một người nghệ sĩ nhưng năm xưa chúng tôi đã hát. Và hôm nay thì chúng tôi nghĩ rằng một điều là không phải mình tôi mà ai chắc là nghệ sĩ nào cũng thể hiện như thế.
Cũng đều xúc động như thế cả, cả thế hệ đi trước và thế hệ đi sau.
Chúng tôi đều mang đến một cái tình cảm thiêng liêng trong những giờ phút lịch sử của đất nước. Bế Văn Đàn ơi, 10 năm qua anh vẫn còn sống mãi. Đất nước quê anh là thắm rừng xanh, cam hương cồn quanh mộ anh xây đò. Bên cạnh đó, những ca khúc thể hiện niềm hân hoan khi cả dân tộc vỡ òa.
Niềm vui chiến thắng cũng đã được các nghệ sĩ.
Khắc họa bằng âm nhạc thông qua các tiết mục độc tấu sáo trúc trên đường chiến thắng với phần biểu diễn của nghệ sĩ Công Cương.